Hội thảo tập trung ý kiến tham gia của các chuyên gia, nhà khoa học, nhà quản lý nhằm hoàn thiện các luận cứ khoa học phục vụ xây dựng định hướng phát triển Học viện Chính trị Công an Nhân dân, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030, làm rõ một số vấn đề, nội dung còn vướng mắc trong quá trình xây dựng đề án phát triển học viện để tiếp tục chỉnh lý, bổ sung hoàn thiện, đảm bảo các yêu cầu chính trị, pháp lý, khoa học phù hợp với quan điểm, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, chỉ đạo của Đảng ủy Công an.
Máy và nhiệm vụ công tác giáo dục đào tạo, nghiên cứu khoa học trong Công an Nhân dân giai đoạn hiện nay. Các đại biểu tham dự hội thảo đã tập trung thảo luận, tham gia góp ý những nội dung về mục tiêu chung, mục tiêu cụ thể và qua đó kiến nghị đề xuất nhiệm vụ giải pháp đột phá phát triển học viện đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 20.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay của Truyền hình Công an Nhân dân xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.